Xin kính chào quý vị khán giả. Mở đầu bản tin 113 online trưa nay là thông tin cập nhật về diễn biến dịch COVID-19 trong nước.
Theo Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến sáng nay ngày 20 tháng 7, Việt Nam đã có 11.047 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh, hơn.
4,3 triệu liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm chủng tại Việt Nam.
Tính từ 18 h 30 phút tối ngày hôm qua cho đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam ghi nhận thêm 2.155 ca mắc mới COVID-19, trong đó có một ca nhập cảnh.
Như vậy là tính đến 6 giờ sáng nay ngày 20 tháng 7, Việt Nam đã có 60.180 ca mắc COVID-19, trong đó 58.100 ca ở trong nước, 2.080 ca nhập cảnh. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước của đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 56.530 ca, trong đó có 8.273 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Còn tại Đồng Nai, với 161 ca nhiễm mới, tổng số ca mắc COVID-19 trong đợt dịch thứ tư này đã lên tới 1.350.
Trong đó, một ổ dịch mới xuất hiện tại chợ Long Khánh ở thành phố Long Khánh đã ghi nhận một số ca là người buôn bán, vận chuyển hàng hóa.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Đồng Nai đã ban hành kế hoạch thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Ở bốn huyện, thành phố trên địa bàn, gồm thành phố Biên Hòa, thành phố Long Khánh, huyện Vĩnh Cửu và huyện Trảng Bom.
Thời gian thực hiện là từ ngày 20 tháng 7 cho đến ngày 23 tháng 8, sau đó báo cáo kết quả thực hiện thí điểm trước ngày 30 tháng
Trường hợp thí điểm là những người tiếp xúc gần với ca bệnh xác định gọi là F1, bao gồm người ở cùng nhà, trực tiếp chăm sóc.
Hỗ trợ F1 được cách ly cùng với F1 tại nhà.
Những trường hợp cách ly tập trung đủ 7 ngày, có kết quả xét nghiệm RT PCR âm tính vào ngày thứ 7, có nguyện vọng sẽ được chuyển về cách ly tại nhà.
Thời gian cách ly tại nhà là 14 ngày liên tục kể từ ngày bắt đầu cách ly.
Riêng những người đã cách ly tập trung 7 ngày thì phải tiếp tục cách ly thêm 7 ngày nữa, sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Ban chỉ đạo yêu cầu triển khai cách ly đúng đối tượng, đủ thời gian quy định, cơ sở vật chất, trang thiết bị cách ly tại nhà.
Đảm bảo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế, chủ động phương án hậu cần, đáp ứng yêu cầu cách ly, xét nghiệm.
Đối với những khu vực đặc biệt như các trại tạm giam, các cơ sở giam giữ ngay khi dịch bùng phát trở lại và có diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch trong nội bộ và xung quanh đơn vị.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ, chiến sĩ và phạm nhân, người đang bị tạm giam, tạm giữ.
Ghi nhận sau đây tại trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Bên cạnh tạm dừng việc cho thân nhân gửi quà, thăm gặp người đang bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi còn quy định các đối tượng trong vụ án vụ việc khi đưa về trại phải cách ly 21 ngày.
Can phạm liên tục nhập là chúng tôi phải cách ly 21 ngày, hàng ngày phải kiểm tra đo thân nhiệt, kiểm tra sức khỏe.
Ban đầu có những các cái triệu chứng liên quan đến cái Covid.
Trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi chuẩn bị sẵn sàng thuốc, hóa chất, vật tư y tế và khu cách ly phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Hàng ngày, trại tạm giam đều triển khai phun thuốc khử khuẩn để ngăn ngừa dịch bệnh.
Yêu cầu khách đến làm việc phải thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch COVID-19 như đeo khẩu trang, sát khuẩn, đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Đối với các phạm nhân khi nhập vào trại thì chúng tôi thực hiện theo cái việc bố trí giam giữ cách ly.
Tức là khởi động các cái khu vực giam giữ để đảm bảo cho việc giam giữ cách ly.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tăng cường công tác quản lý, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Cán bộ chiến sĩ khi làm việc.
Phải giữ đúng khoảng cách, thực hiện nghiêm quy trình 5K.
Kết thúc ca trực đúng 14 ngày, cán bộ chiến sĩ mới được ra ngoài.
Làm tốt công tác vệ sinh môi trường khu vực trại và nơi ở, nơi làm việc của cán bộ chiến sĩ và các buồng giam.
Khi ra vào phải tuân thủ chặt chẽ các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh.
Anh em luôn chấp hành nội quy nghiêm túc của trại giam. Và.
Anh em thường nhắc nhở nhau.
Và không được tiếp xúc với những người mà không có liên quan.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Với việc nâng cảnh báo lên mức cao nhất của trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ góp phần thực hiện công tác phòng chống dịch, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho nơi tạm giam, tạm giữ.
Tin an ninh trật tự.
Sau 10 ngày quyết liệt tổ chức lực lượng truy bắt.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt được đối tượng sát hại thầy hiệu trưởng một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng là Nguyễn Trung Tạ Bảo Duy, sinh năm 2006, trú khối phố 4, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Tạm trú tại xã Tiên Sơn, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, là học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Trước đó, người dân nghe tiếng la hét kêu cứu tại nhà ông Nguyễn Nhất Thống, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Hoàng Diệu, xã Bình Hải, huyện Thăng Bình.
Nên chạy đến thì thấy ông Thống gục phía trước sân nhà.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Duy khai nhận vào nhà ông Thống để trộm cắp, bị ông Thống phát hiện nên chống trả và đâm chết nạn nhân, lấy trộm một điện thoại di động.
Còn tại Hưng Yên, lực lượng công an cũng vừa khám phá nhanh chuyên án giết người.
Xảy ra tại thị trấn Văn Giang, huyện Văn Giang.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 18 tháng 7, Công an huyện Văn Giang nhận được tin báo về việc tại cửa hàng thời trang Dung Huyền.
Do chị Lê Thị Thanh Dung sinh năm 1983, trú tại huyện Khói Châu làm chủ.
Có một thanh niên dùng dao đâm chị Dung tử vong và Lê Thị Thùy Dương sinh năm 2004 là cháu họ của chị Dung bị thương.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn. Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên và Công an huyện Văn Giang.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường tiến hành xác minh điều tra.
Sau khoảng 10 giờ đồng hồ, ban chuyên án đã bắt giữ nghi phạm Vũ Văn Khải, sinh năm 1985.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà ở ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Khải khai nhận đối tượng có quan hệ tình cảm với chị Dung và sinh sống như vợ chồng.
Thời gian gần đây, giữa hai người nảy sinh nhiều mâu thuẫn về tình cảm và tiền bạc nên nghi phạm có ý định giết chị Dung.
Lại thêm một đối tượng chống người thi hành công vụ liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa bị công an huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Sáng ngày 19 tháng 7, đối tượng Trần Văn Hùng sinh năm 1973, trú tại xã An Thạnh Ba, huyện Cù Lao Dung.
Điều khiển xe mô tô đi từ nhà đến chốt kiểm soát dịch covid mười chín thuộc khu vực ấp An Hưng, xã An Thạnh Ba.
Tại đây đối tượng Hùng không chấp hành yêu cầu kiểm tra về kiểm soát dịch bệnh, không đeo khẩu trang.
Đi ra khỏi nhà không có lý do chính đáng, điều khiển xe mô tô vượt chốt kiểm soát.
Khi được tổ tuần tra lưu động của công an xã An Thạnh Ba nhắc nhở, đối tượng không chấp hành và có lời nói đe dọa.
Nhục mạ tổ công tác, thậm chí đối tượng còn nhặt một khúc gỗ đánh các đồng chí trong tổ công tác và đe dọa thách thức.
Khi thấy đối tượng manh động, tổ công tác tiến hành khống chế, bắt giữ đối tượng, đưa về trụ sở công an xã An Thạnh Ba để làm việc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra vụ án.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố hai đối tượng vận chuyển 200 kg ma túy đá từ Lào đến tp Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Hai đối tượng bị truy tố là Nhi Hơ, 28 tuổi, trú tại tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào và Vừ Bá Tánh, 25 tuổi, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào ngày 20 tháng 7 năm 2020, trong lúc làm nhiệm vụ trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Cua Đăng, huyện Cư Mơ Ga.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô do Nhi Hơ điều khiển có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng kiểm tra.
Trong lúc đang kiểm tra thì hai đối tượng bất ngờ bỏ chạy. Ngay lập tức tổ công tác đã truy đuổi, phối hợp cùng người dân vây bắt được cả hai đối tượng.
Kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 8 bao tải bên trong chứa 200 gói ma túy đá với trọng lượng 200 kg.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận được một người tên là Liz Ham ở Lào thuê vận chuyển số ma túy đá trên từ Lào qua Việt Nam đến thành phố Hồ Chí Minh để giao cho một người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch và hứa sẽ trả tiền công là 20.000 đô la.
Mở hàng loạt tài khoản ngân hàng nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.